Nhằm giảm thiểu nguy cơ lây lan hay tập trung đông người, cũng như là rút ngắn thời gian làm thủ tục khi đến khám.
Trong khi dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, một số bệnh viện đã và đang triển khai ứng dụng tờ khai y tế online.
Cụ thể, người dân sẽ khai tờ khai này trên thiết bị điện tử và chỉ cần đưa kết quả khi đến bệnh viện mà không cần phải khai báo gì thêm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đi khám trong khi tình hình dịch Covid-19 đang phức tạp, bệnh viện lại là nơi đông người, chị Diệp đã khá lo lắng.
Tuy nhiên, khi đến Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, sau khi được kiểm tra thân nhiệt và rửa tay.
Thay vì khai tờ khai y tế giấy, chị đã sử dụng điện thoại để khai báo y tế online.
Tất cả các thao tác chỉ mất 2 phút để hoàn thành.
Theo chị, đây là một phương pháp thuận tiện, nhất là trong thời kỳ công nghệ.
4. Tôi thấy là khai y tế online như này rất là thuận tiện vì mình sẽ không phải ngồi tiếp xúc đông người và không mất thời gian khai giấy.
Việc thao tác trên điện thoại thì cũng nhanh hơn là viết tay.
Việc khai tờ khai y tế.
Là điều các bệnh viện vẫn đang tiến hành bắt buộc với người dân.
Tuy nhiên, khi đông người bệnh cùng đến khám, việc khai báo tờ khai y tế online sẽ giúp cho giảm quá tải bệnh viện.
Rút ngắn thời gian làm thủ tục, nhất là trong giai đoạn dịch covid 19 đang phức tạp.
Trong khi đó, các thao tác đơn giản và chỉ cần có thiết bị điện tử thông minh là có thể thực hiện được.
Bằng cách truy cập website của bệnh viện hoặc nhập mã QR code.
Người nhà người bệnh chủ động đăng ký, hai là để mình tiết kiệm thời gian cho người bệnh.
Tức là đến có thể mình có thể làm luôn.
Và trong cái tình hình Covid diễn biến rất phức tạp thì nó làm cho khoảng cách.
Tức là giữ khoảng cách mà không phải chờ đợi lâu thì nó cũng giảm một cái nguy cơ lây nhiễm Covid.
Hiện nay đây là hình thức mới nên ghi nhận chỉ khoảng 40% người dân khai báo y tế online.
Tuy nhiên, người dân cần nắm rõ tờ khai y tế online cũng đầy đủ thông tin và có giá trị giống như tờ khai y tế giấy.
Khai báo online thì cũng giống hệt nhau.
Nó chỉ thay cái tờ khai giấy thôi, tức là cũng tất cả nội dung từ phần hành chính này.
Rồi khai báo phần về các triệu chứng ví dụ ho này, sốt, khó thở, đau họng.
Và cũng như là ở cái vùng dịch hay không, đó là cái mà cũng giống hệt, tức là theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Tại các bệnh viện dù có giảm so với trước khi dịch xảy ra lần hai nhưng lưu lượng người đến khám vẫn rất đông.
Việc áp dụng tờ khai y tế sẽ hạn chế được việc tập trung và giải quyết khó khăn điều phối nhân lực của các bệnh viện trong giai đoạn này.
Đây cũng là nỗ lực của các bệnh viện nhằm giảm thiểu tối đa nguy cơ COVID-19 xâm nhập vào các cơ sở khám chữa bệnh.